Đoàn công tác Tổng cục Hậu cần đã thực hiện một chuỗi hoạt động nằm trong chương trình Phụ nữ quân đội đồng hành cùng phụ nữ biên cương tại xã Cần Nông, huyện Thông Nông, tỉnh Cao Bằng.
Tại đây, các y bác sĩ Bệnh viện Quân y 105, Tổng cục Hậu cần đã tổ chức khám chữa bệnh, tư vấn sức khỏe, cấp thuốc miễn phí cho bà con, tặng nhiều suất quà cho các hộ gia đình chính sách, hội viên phụ nữ có hoàn cảnh khó khăn, tuyên truyền cho nhân dân về vệ sinh phòng bệnh, dân số kế hoạch hóa gia đình.
Những việc làm này thể hiện tình cảm của phụ nữ Tổng cục Hậu cần nói riêng, phụ nữ quân đội nói chung, với phụ nữ vùng biên cương, hải đảo, khu căn cứ cách mạng còn gặp khó khăn trong cuộc sống, góp phần tăng cường tình đoàn kết quân dân, chia sẻ những khó khăn với đồng bào nơi biên giới.